Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng kiểm tra.
Xử lý thông tin cơ quan báo chí phản ánh về việc liên tiếp phát hiện các vụ phá rừng tại Lâm Đồng.
Thời gian gần đây liên tiếp phát hiện các vụ phá rừng ở các huyện Lâm Hà, Đam Rông, Lạc Dương.
Và tình trạng mất rừng sau khi giao cho doanh nghiệp tại Lâm Đồng.
Trong đó các doanh nghiệp có giấy phép hoạt động trồng phát triển rừng.
Nhưng để mất diện tích rừng quy mô lớn bị xử phạt hơn 200 tỷ đồng.
Nhưng mới truy thu được dưới 10% số tiền phạt.
Nhiều dự án nhận đất rừng nhưng để mất rừng quy mô lớn.
Như dự án khu du lịch sinh thái Thác Đạ Sa bị mất tới gần 46 hectare rừng.
Dự án của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Phong để mất gần 28 hectare rừng.